Ngày 9 tháng 8, cảnh sát Bắc Ireland PSN thông báo đã lập một nhóm đánh giá nguy cơ khẩn cấp.
Và cập nhật những khuyến nghị an toàn cá nhân cho các cảnh sát và nhân viên của lực lượng này.
Sau tai nạn rò rỉ dữ liệu của toàn bộ nhân viên xảy ra trước đó một ngày.
Trong vụ việc này, các dữ liệu cá nhân như tên họ, tên viết tắt, bằng cấp, địa chỉ làm việc.
Và đơn vị làm việc của khoảng 10.000 nhân viên trong lực lượng cảnh sát Bắc Ireland đã bị công khai.
Nguyên nhân dẫn tới sự cố là do những dữ liệu trên bị đưa nhầm nội dung phản hồi một yêu cầu tự do thông tin.
Khiến các thông tin cá nhân được công khai trên trang web của bên yêu cầu trong khoảng 2,5 giờ.
PSNI đánh giá vụ rò rỉ dữ liệu là tình huống cực kỳ nghiêm trọng.
Trong thông báo mới cập nhật, PSNI nêu rõ, bên cạnh việc cung cấp những hướng dẫn đảm bảo an toàn và an ninh cá nhân.
Tới tất cả các cảnh sát và nhân viên. Lực lượng này cũng sẵn sàng hỗ trợ tức thời cho những người có hoàn cảnh đặc biệt.
Như có nguy cơ khẩn cấp hoặc nguy cơ gia tăng sau vụ rò rỉ.
PSNI cho biết đã nhờ một bên cố vấn độc lập để đánh giá về sự cố và những điều cần làm để tránh lặp lại tai nạn tương tự trong tương lai.
Sự cố rò rỉ thông tin của cảnh sát bị cho là rất nhạy cảm tại vùng lãnh thổ Bắc Ireland của Anh.
Vì các nhân viên cảnh sát tại đây từng bị các nhóm chống đối tấn công bằng súng hoặc bom.